Tối ngày 26 tháng 7, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Cục Chính trị Quân khu 4, tỉnh đoàn Quảng Trị tổ chức chương trình nghệ thuật Vang mãi bản hùng ca đường 9.
Và lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9 nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Chương trình nghệ thuật Vang mãi bản hùng ca Đường 9 đã tái hiện lại một thời kỳ đấu tranh gian khổ với rất nhiều hy sinh mất mát.
Nhưng sáng ngời niềm tin, ý chí bất tử của những người con trung kiên của Tổ quốc.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 5 sổ tiết kiệm, mỗi sổ trị giá 10 triệu đồng và 5 ngôi nhà tình nghĩa.
Mỗi căn nhà trị giá 70 triệu đồng cho các gia đình chính sách khó khăn, tặng 60 xuất quà cho gia đình và con em gia đình chính sách với trị giá 1 triệu đồng một suất.
Cùng ngày, tỉnh đoàn Quảng Trị tổ chức thắp nến tri ân tại hơn 55.000 phần mộ ở 72 nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn tỉnh.